Còn tại Hà Nội, vào rạng sáng ngày 17 tháng 10, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân về việc một nam thanh niên tử vong tại địa bàn phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội. Nạn nhân khoảng 20 đến 27 tuổi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an quận Hà Đông đã vào cuộc điều tra và tiến hành truy xét. Hiện nay thì.
cơ quan công an quận hà đông đã vào cuộc điều tra và tiến hành truy xét

Xin được nhắc lại số điện thoại 0439 397 150 hoặc.